hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không vượt quá mức là 32 độ. Khu vực Hà Nội trời nhiều mây, đêm và sáng sớm thì có lúc có mưa, mưa nhỏ, sau phổ biến ít mưa, trưa chiều có nắng, gió nhẹ, đêm và sáng trời lạnh, nhiệt độ là từ